Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đã dùng dao Thái Lan tấn công anh Thọ dẫn đến tử vong. Vào chiều ngày 24 tháng 3, sau khi nhậu với bạn tại nhà, Trần Phạm Thái đã mang theo con dao Thái Lan đến nơi làm của Nguyễn Trường Thọ tại khu phố 2, phường Văn Hải.
Tại đây Thái đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực của anh Thọ. Thấy Thọ bỏ chạy, Thái đã đuổi theo để tiếp tục tấn công anh Thọ, rồi sau đó rời khỏi hiện trường.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên anh Thọ đã tử vong ngay sau đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Phạm Thái về tội giết người.
Cũng với hành vi giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, bị cáo Bùi Thanh Tư và Phạm Vĩ An vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bản án nghiêm khắc.
Theo cáo trạng, xảy ra mâu thuẫn với Trần Hoàng Minh về việc vay nợ tiền. Ngày.
Bùi Thanh Tư đã rủ theo Phạm Vĩ An mang theo súng đi tìm Minh.
Khi phát hiện cả hai người đều cầm súng, Minh đã bỏ chạy vào nhà dân gần đó để bỏ trốn.
Lúc này hai bên cãi nhau và Tư đã dùng súng bắn vào người Minh một phát rồi bỏ ra về.
Sau đó Minh được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Biết không thể trốn thoát, đến 20 giờ cùng ngày, Tư và An đến công an thị xã Bình Minh để đầu thú, đồng thời giao nộp hai khẩu súng.
Kết quả giám định súng của Tư là vũ khí quân dụng, súng của An là đồ.
Chơi nguy hiểm. Kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể của Trần Hoàng Minh là 5%.
Từ các kết quả trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Thanh Tư 13 năm tù về tội giết người và 2 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là 15 năm tù. Bị cáo Phạm Vĩ An 12 năm tù về tội giết người.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa xác lập chuyên án triệt phá thành công một đường dây tàng trữ mua bán vận chuyển trái phép.
Chất ma túy liên tỉnh có yếu tố xuyên quốc gia giữa Việt Nam và Lào, bắt giữ 5 đối tượng và thu giữ một lượng lớn ma túy đá.
Sau một thời gian theo dõi, ban chuyên án thuộc Công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành bắt quả tang Sa Văn Tiến, 29 tuổi, ngụ huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Khi đối tượng mang theo 1 kg ma túy đá đến bến xe Bắc Phan Thiết để tiêu thụ.
Qua đấu tranh, Tiến khai đã vận chuyển số ma túy trên cho Trịnh Minh Sản và Đào Thị Ánh là vợ của Sản.
Với tiền công là 10 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai vợ chồng Sản và Ánh thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Xác định Sản đang có mặt tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trinh sát đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Ninh mật phục bắt quả tang Sản cùng với Đinh Thị Hà, 46 tuổi.
Là người tình và là mắt xích quan trọng trong đường dây ma túy của Sản.
Đồng thời bắt giữ Thao Minh Xá, 47 tuổi, ngụ ở tỉnh Con Tum khi các đối tượng đang mang theo 2 kg ma túy để giao cho khách.
Tại nơi ở của Xá, trinh sát thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Và tổng số ma túy thu giữ được là 5 kg ma túy đá và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, Trịnh Minh Sản đã mua ma túy tại Lào, sau đó đưa về nhà tại Con Tum cất giấu và móc nối với các đối tượng.
Tại địa phương để làm chân rết vận chuyển ma túy đi các tỉnh tiêu thụ.
Để đấu tranh bóc gỡ thành công toàn bộ đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh có yếu tố xuyên quốc gia này.
Công an tỉnh Bình Thuận đã huy động 100% quân số phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ trong công an tỉnh, tổ chức xác minh, theo bám đến tận hang ổ của từng đối tượng.
Ngoài ra, nhờ có sự hỗ trợ tích cực của Công an tỉnh Con Tum và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Trong điều tra truy tìm các đối tượng, thu giữ toàn bộ tang vật liên quan, sớm truy tố xét xử, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn cả nước luôn tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Nhất là việc xuất hiện ngày càng nhiều loại ma túy, tiền chất ma túy mới núp bóng các loại thực phẩm như là bánh kẹo, đồ uống, thuốc lá điện tử.
Và việc gia tăng tình trạng thanh thiếu niên tụ tập tại các điểm kinh doanh dịch vụ karaoke, nhà nghỉ, khách sạn để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả đã đặt ra những thách thức đầy cam go trong cuộc chiến chống cái chết trắng trong toàn xã hội và ghi nhận sau vừa được thực hiện tại Đồng Nai.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Vòng Nhật Phú, 37 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa, đang có hành vi tàng trữ 2 kg ma túy đá, 1 kg heroin và nhiều tăng vật có liên quan khác tại một nhà nghỉ ở phường Long Bình Tân.
Khi tôi đang nằm trong phòng thì cán bộ chiến sĩ công an xông vào kiểm tra, bắt giữ và thu giữ của tôi là điện thoại, bóp tiền và bánh trái cây.
Và kiểm tra thấy có ma túy và thu giữ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Dư Minh Hoàng quê tại tỉnh Bình Thuận đang tàng trữ 2 kg ma túy tại xã Quảng Tiến.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng khai nhận số ma túy bị thu giữ là Hoàng đi nhận từ Bình Dương theo sự chỉ đạo của một đối tượng Nô chưa rõ lai lịch.
Để Nô bán cho người nghiện thì bị bắt.
Qua điều tra mở rộng, công an đã bắt giữ đối tượng Dín Lỉ Vòng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một cân tiểu ly, một kéo bằng kim loại, nhiều bịch ni lông và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Tí đem về cho anh Nô. Mỗi lần đi vậy tôi sẽ được tiền công là 1 triệu. Tổng cộng có 4 lần, 3 lần nhận được và một lần không nhận được. Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện, triệt phá thành công 259 vụ.
Bắt 497 đối tượng mua bán.